Thưa quý vị, một sự kiện đáng chú ý trong tuần qua là ngày Vía Thần Tài, tức ngày 10 tháng 1 âm lịch.
Trong ngày này, nhiều người dân đua nhau đi mua vàng, khiến thị trường vàng trở nên sôi động.
Giá thậm chí đẩy lên cao nhưng cũng không ít người không thể mua được số lượng vàng mà mình mong muốn.
Lợi dụng tâm lý này, nhiều đối tượng xấu đã gọi điện rủ dê, dụ lừa nhà đầu tư vào các bẫy vàng ảo.
Mà thực chất đây là mánh khóe lừa đảo.
Mùng 10 tháng 1 âm lịch, ngay từ sáng sớm đã có hàng trăm người đổ xô xếp hàng ở nhiều cửa hàng vàng bạc.
Với mong muốn mua được một ít vàng lấy may.
Chúng tôi đã có những vị khách đầu tiên đến để xếp hàng. So với cả thần tài hàng năm thì cái lượng khách năm nay của chúng tôi đến sớm hơn và đến tại cái thời điểm sáng sớm là đông hơn các năm trước. Lợi dụng nhu cầu của người dân, nhiều đối tượng xấu đã gọi điện giới thiệu nhiều nhà đầu tư vào các bẫy vàng ảo.
Sau khi trao đổi, những đối tượng này còn mở các phòng Zoom trực tuyến để hướng dẫn cách đầu tư.
Và tiềm năng lợi nhuận với hình thức đầu tư vàng ảo này đem lại. Gọi là cái giá trị của.
Cái thằng vàng và mình sẽ kiếm được cái nguồn lợi nhuận từ cái việc mà nó biến động giá và nó trên chênh lệch. Ừ, đúng rồi, vàng giá 1825. Đó thì nếu như mà trường hợp em nói ra là ở bên em phân tích và nhận định là cái xu hướng của vàng sắp tới nó vẫn sẽ còn tiếp tục tăng trưởng do là cái tình hình lạm phát á, ở bên thế giới hiện tại nó vẫn còn rất là cao. Ví dụ như anh buy một lot đó, đến một lot nha, buy một lot vàng từ 1825 mà nó tăng lên tới 1840 là nó tăng bao nhiêu? Nó tăng 15 giá. Một lot thì cứ tăng một giá là mình có lợi nhuận là 100 đô. Đó thì nếu mà nó tăng 15 giá thì suy ra nó lợi nhuận của anh là sẽ bằng là 500 USD. Theo những đối tượng này, nhà đầu tư chỉ cần đăng nhập vào trang web https.
2/gkfxprice.com.
Sau đấy nạp tiền, gọi là tiền ký quỹ vào tài khoản và tiếp tục dự đoán giá vàng lên xuống.
Từ đó sẽ có lợi nhuận cao.
Đặc biệt, giá vàng tại sàn giao dịch này không phụ thuộc vào giá vàng trong nước mà áp theo giá vàng thế giới.
Vàng mà nó biến động 15 giá thì người ta có 15.000 đô. Đó.
Khi mà nó đi đúng cái xu hướng thị trường đó, 10 15 ngàn đô tính ra tiền Việt nó cũng khoảng là hơn 300 triệu chút.
thì có nghĩa là anh giao dịch trong cái thời gian này
Trường này được cái là mình mua bán lúc nào nó cũng được, nó sẽ đỡ cực hơn.
Tính thanh thanh khoản là T cộng 0.
Và khi mà bên em phân tích hỗ trợ cho anh á, anh giao dịch đúng xu hướng đó.
Thì em chắc chắn là cái mức lợi nhuận nó sẽ nhiều hơn cho mình hơn là cái mà.
Mình mua bán vàng theo cái kiểu mà truyền thống ở ngoài, đi mua cây.
Đó, thì là công ty này là của bên Anh Quốc và Tây Ban Nha.
Và nó có gọi là văn phòng đại diện làm việc hỗ trợ tại Việt Nam mình.
Đó, và nó có gọi là giấy phép quản lý tài chính từ xa là giấy phép FCA.
Cũng như là cái ngân hàng mà bảo trợ cho cái sàn giao dịch đó là ngân hàng Barclays.
Để nhà đầu tư yên tâm hơn, những đối tượng này sẽ mời bạn vào những nhóm chat chung.
Có nhiều người đang có ý định mua vàng qua các app và mạng xã hội giống bạn.
Thực chất trong nhóm này có rất nhiều kẻ lừa đảo núp bóng nhà đầu tư.
Và đưa ra những thông tin ảo nhằm dụ lừa bạn.
Nếu như trước kia thì các đối tượng thì gần như là tiếp xúc một với.
Tư vấn gọi điện, thậm chí là có thể là mời gọi trực tiếp cà phê.
để gọi điện
Đến thăm công ty. Nhưng mà hiện nay là cái cách thức thủ đoạn đã thay đổi.
Trước là chúng lập ra những cái tài khoản ảo.
Nói ảo là không đúng, bởi vì tài khoản trên đấy cũng có những các hoạt động tương tác.
Có cái nhóm bạn cũng có những hình ảnh mà họ gọi là quảng cáo.
PR cho cái hình ảnh của họ, đánh bóng tên họ.
Chẳng hạn là đi khách sạn này, kỳ nghỉ này, xe sang này, tiêu tiền tỷ này.
Theo luật sư Bùi Thị Mai, hiện nay pháp luật Việt Nam không cho phép hình thức đầu tư nào.
Mà dự báo giá vàng để kiếm lợi nhuận.
Vì không thể lấy sản phẩm là cái ảo để tìm kiếm giá trị thật.
Tất cả những hình thức này đều là cái bẫy lừa đảo trên mạng xã hội hiện nay. Này sử dụng chung một thủ đoạn là lợi dụng cái sự tin tưởng, cả tin và cũng như là mong muốn đổi đời của các người dân với cái mức lợi nhuận cam kết có thể từ hàng chục đến hàng trăm phần trăm một ngày. Đây là một hình thức lừa đảo, lừa gạt thì những người dân chúng ta cần phải tỉnh táo.
Dự báo tăng giảm của một loại hàng hóa qua các sàn để đầu tư.
Là hình thức lừa đảo phổ biến trên mạng xã hội.
Đã được Bộ Công an cảnh báo trong một thời gian dài.
Tuy nhiên, các đối tượng thường biến đổi tinh vi dưới nhiều vỏ bọc.
Và đầu tư vàng số hay vàng ảo chỉ là một trong nhiều hình thái mà chúng biến đổi.
Vậy nên nhà đầu tư nên cảnh giác trước các lời dụ lừa mua.
hay đầu tư vàng qua điện thoại cũng như mạng xã hội hiện nay